Thưa quý vị, đã thành thông lệ vào dịp đầu xuân, người dân cả nước thường có thói quen đi lễ chùa xin lộc đầu năm.
Chính vì vậy mà nhu cầu gửi xe tại các khu vực gần đình chùa tăng cao đột biến.
Lợi dụng điều này, không ít điểm trông giữ xe tự phát đã thu phí với mức giá cao gấp 3 bốn lần ngày thường.
Và tình trạng này không chỉ gây bức xúc cho người dân mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại khu vực tâm linh.
Tuy nhiên, trong nhiều năm trở lại đây, tại phường Dịch Vọng, thành phố Hà Nội, người dân đi lễ chùa đầu năm tại chùa Hà không gặp phải cảnh chặt chém thu phí gửi xe nhờ mô hình trông xe miễn phí do đoàn thanh niên phường tổ chức.
Gần 100 lượt xe gửi vào những ngày bình thường. Cao điểm những ngày đông nhất có khi lên đến 8, 9 nghìn lượt xe gửi tại đây. Tất cả đều không mất phí trông giữ.
Người dân hoàn toàn yên tâm và thoải mái khi đến chiêm bái tại đình Chùa Hà, quận Cầu Giấy, thành phố.
Hà Nội. Cái khâu tổ chức ấy, của chùa Hà từ bao đời nay rồi là đều có cái dịch vụ trông xe miễn phí, như không giống như các nơi khác.
Em thấy là nó rất là dễ tìm, với lại đây cũng là lần thứ hai em đến đây thì em cũng kiểu chưa quen biết nhiều về Hà Nội, thì nếu mà có đến những cái điểm này thì em thấy rất an tâm hơn nhiều.
Đây là hoạt động do đoàn viên thanh niên phường Dịch Vọng đứng ra tổ.
Chức hoạt động từ đêm 30 Tết và sẽ kéo dài đến rằm tháng Giêng. Đến nay, hoạt động này đã duy trì được nhiều năm, không chỉ thu hút được sự quan tâm của đoàn viên thanh niên mà cả những người lớn tuổi cũng chung tay góp sức, góp công.
Chùa Hà có truyền thống từ trước nay, cứ Tết đến xuân về là cứ từ mùng 1 đến rằm sẽ trông miễn phí để cho nhân dân vào lễ Tết được an tâm, thoải mái, không sợ lộn xộn xe cộ gì cả.
Chùa coi như là trông rất đảm bảo, đấy, một đường vào một đường ra, thế nên là bà con rất là phấn khởi.
Bên ngoài có điểm trông xe miễn phí, trong khu vực đình Chùa Hà, các lực lượng công an bảo vệ tổ dân phố, ban quản lý di tích thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở người dân đảm bảo nội quy di tích, duy trì cảnh quan văn minh, sạch đẹp.
Những hộ kinh doanh khu vực bên ngoài cũng chủ động nhắc nhở, hướng dẫn người dân đi lễ gửi xe vào các bãi trông giữ miễn phí do Ủy ban Nhân dân phường Dịch Vọng thành lập.